Liên quan tới căng thẳng giữa Mỹ và Iran, NATO vừa thông báo sẽ rút một số nhân viên khỏi Iraq do quan ngại về vấn đề an ninh tại đây.
Thông báo của NATO cho hay một số nhân viên sẽ được tạm điều chuyển tới các khu vực khác trong và ngoài Iraq.
Trong khi đó, Italia và Pháp vẫn chưa có quyết định giảm binh sĩ đồn trú tại Iraq.
Tái khẳng định cam kết về an ninh khu vực và kêu gọi các bên tránh leo thang căng thẳng.
Trong một diễn biến khác liên quan, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif hôm qua cho biết.
Đã bị Mỹ từ chối cấp thị thực cho chuyến công du của ông tới trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York.
Khẳng định động thái của Washington là vi phạm thỏa thuận quốc tế.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo không bình luận về vấn đề này.